Hoạt động yếu, đêm qua cả Nam Bộ và Tây Nguyên chỉ có mưa ở một vài nơi. Lúc này trời mát mẻ với mức nhiệt ngoài trời ở Tây Nguyên chỉ khoảng từ 20 cho đến 22 độ, trời se se lạnh. Còn với khu vực Nam Bộ, nhiệt độ cũng chỉ từ 24 cho đến 26 độ. Từ giờ đến 15 đến 16 giờ chiều, cả hai khu vực vẫn duy trì được tiết trời nắng ráo với mức nhiệt cao từ 30 cho đến 33 độ ở Tây Nguyên và từ 32 cho đến 34 độ ở Nam Bộ.
Sau 16 giờ, mây đối lưu phát triển, Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ có mưa rông trở lại nhưng diện mưa ở mức rải rác.
Trên biển, hầu khắp các khu vực biển nước ta thời tiết tốt.
Ở khu vực phía Bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc đến Đông ở mức cấp 3, cấp 4, có mưa vài nơi.
Trong khi ở khu vực huyện đảo Trường Sa, mưa rông rải rác về chiều và tối, gió hướng Tây Nam mạnh ở mức cấp 4.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.